Tỉnh Cần Thơ đã khởi động chương trình hỗ trợ hộ nông dân trợ giá người tiêu dùng với các nông sản, đặc sản của địa phương.
Đặc biệt, nhờ có trợ giá, mỗi kg thịt lợn chỉ còn 35.000 đồng đến 42.000 đồng.
Nên chương trình đã vượt kế hoạch, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau 2 ngày triển khai, tính đến hết buổi trưa ngày 20 tháng 6, tổng kết 3 điểm bán trên địa bàn thành phố Cần Thơ đã bán được gần 20 tấn thịt lợn hơi.
Đây là dấu hiệu đáng mừng vì thông qua chương trình đã góp phần tiêu thụ sản phẩm tồn đọng của nhiều bà con trên địa bàn trong thời gian qua. Ngày ra quân thứ nhất thì cái kết quả nó hơi mong đợi là chúng tôi bán được hơn 70 con heo với hơn 7
Cho thấy đây là chương trình được rất nhiều người dân đồng tình ủng hộ vì không chỉ dừng lại ở tiêu thụ các sản phẩm tồn đọng cho bà con mà chương trình còn giúp tư vấn, giới thiệu với các nông hộ về kỹ thuật chăn nuôi lợn sạch, quy hoạch và phát triển chăn nuôi trong toàn chuỗi theo hướng bền vững và xuất khẩu ở tương lai.